Theo dự báo, trong khoảng thời gian 20 ngày trước, trong và sau Tết, các đơn vị vận tải tại tp hcm sẽ phục vụ khoảng hơn 1,6 triệu lượt hành khách, tăng 5% so với Tết năm 2017.
Vì vậy 70.000 lượt xe sẽ được xuất bến để phục vụ lượng hành khách này.
Dịp Tết luôn được cho là thời gian căng thẳng nhất trong năm, các cơ quan chức năng khuyến cáo các nhà xe cần phải quan tâm đến sức khỏe của tài xế, nhân viên, không để họ làm việc quá sức, bảo đảm sức khỏe và an toàn giao thông.